Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh miễn áp dụng quy định cấm bán dầu của Nga.
Liên quan tới những hợp đồng hiện tại với các nước và doanh nghiệp thân thiện.
Theo sắc lệnh mới của Tổng thống Nga, lệnh cấm trần giá sẽ không áp dụng đối với nguồn cung dầu của Nga.
Theo các thỏa thuận đã ký kết trước đó với các nước thân thiện.
Trước đó, hồi tháng 12 năm 2020, ông Putin đã ký sắc lệnh cấm bán dầu thô và các sản phẩm dầu mỏ.
Cho các quốc gia áp trần giá dầu đối với Moscow từ ngày 1 tháng 2 năm 2023.
Động thái này nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt của phương Tây sau khi nhóm các nước G7.
Liên minh châu Âu và Australia đã áp mức trần giá 60 đô la Mỹ một thùng đối với dầu thô vận chuyển bằng đường biển của Nga.
Bất chấp các hạn chế trừng phạt của phương Tây, sản lượng dầu của Nga trong năm 2022 đạt 535 triệu tấn.
Thu ngân sách từ xuất khẩu dầu khí tăng 2,5 nghìn tỷ rúp, tương đương 28%.
Hoạt động sản xuất và xuất khẩu dầu của Nga vẫn tăng trưởng.
Bất chấp các lệnh trừng phạt, do nước này đã chuyển hướng xuất khẩu dầu từ thị trường truyền thống châu Âu sang châu Á.
Tháng 3 năm nay, xuất khẩu dầu và các sản phẩm dầu từ Nga lên tới 6,75 triệu.
và hơn chín mươi xuất khẩu dầu thô là sang trung quốc và ấn độ
tháng ba năm nay xuất khẩu dầu và các sản phẩm dầu từ nga lên tới sáu bảy mươi năm triệu thùng mỗi ngày